Tập trung các giải pháp phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước, tạo thuận lợi cho công dân thực hiện các giao dịch dân sự, phục vụ cuộc sống thiết yếu và các giao dịch khác.
Phía sau hành trình giải cứu hai cháu bé mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh của lực lượng công an.
Trong phần tin quốc tế, hỏa hoạn khiến ít nhất hơn 30 người thương vong xảy ra tại một tòa nhà trên đảo Cửu Long thuộc khu hành chính đặc biệt ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong ít phút tới đây.
xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình an ninh hai mươi bốn h thứ tư ngày mười tháng bốn của truyền hình công an nhân dân
Mở đầu chương trình, xin mời quý vị đến với các thông tin trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị, thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long vừa có công văn khuyến cáo gửi các ngành đơn vị giáo dục về việc học sinh bị ngộ độc khi sử dụng đồ chơi Fat Bomb Made in China hay còn gọi là bóng thối.
Theo đó, Sở Y tế đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh chỉ đạo các cơ sở giáo dục trên địa bàn khẩn trương tuyên truyền, thông báo cho học sinh và phụ huynh không mua và sử dụng đồ chơi Fat Bomb.
Đề nghị Cục Quản lý Thị trường tỉnh tăng cường thanh, kiểm tra các cơ sở kinh doanh đồ chơi này, kiên quyết tịch thu và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tại Đồng Tháp, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh cũng có văn bản yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện, thành phố và các đơn vị trực thuộc tăng cường tuyên truyền, phổ biến cho cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên và học sinh tuyệt đối không sử dụng các sản phẩm, đồ dùng như bóng thối, bóng cười, bóng nổ không rõ nguồn gốc và có nguy cơ gây hại sức khỏe, tinh thần.
Khuyến cáo được các địa phương đưa ra chỉ sau một ngày khi 19 học sinh trường trung học cơ sở ở huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phải nhập viện do bị ngộ độc khí từ đồ chơi bóng nổ Fat Bomb.
Các em đã mua loại bóng này từ bên ngoài rồi đem vào sân trường chơi thì bị ngộ độc.
Trước đó, ngày 20 tháng 3, 21 em học sinh trường tiểu học ở tỉnh Trà Vinh cũng ngộ độc do hít phải khí phát ra từ bóng thối.
Vào ngày 16 tháng 1, hơn 30 học sinh trường tiểu học ở tỉnh Đắk Nông cũng là nạn nhân của loại đồ chơi phát nổ này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt giam Lê Thị Trúc Ly, sinh năm 1984, cư trú quận 1.
Và Đặng Thành Giỏi sinh năm 1996, cư trú quận 10 về tội môi giới mại dâm.
Trần Thu Ngân sinh năm 1999, cư trú tỉnh Hậu Giang.
Và Phan Thị Cẩm Viên, sinh năm 1997, cư trú quận Bình Tân về tội tàn trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên liên quan đến điểm ăn chơi trụy lạc, có dịch vụ gái gọi lẫn trai bao, núp bóng nhà hàng Crystal quận 1 thành phố Hồ Chí Minh mà công an vừa kiểm tra vào cuối tháng 3 vừa qua.
Trước đó, kiểm tra tại hai khách sạn trên địa bàn quận 7, công an phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi mua bán dâm.
Khách mua dâm đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Trong số gái bán dâm có Trần Thu Ngân, khi bị công an bắt quả tang, Ngân có ý định phi tang một gói bột màu trắng nghi là ma túy đá nhưng đã ngăn chặn kịp thời.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố tiếp tục phối hợp Công an quận 1 kiểm tra nhà hàng Crystal số 103 Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Và phát hiện tại nhà hàng có từ 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách, đặc biệt là khách người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định nhà hàng hoạt động từ 11 giờ trưa đến 3 đến 4 giờ sáng hôm sau, nhằm thu hút khách để tăng doanh thu.
Các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại nhà hàng.
Nếu khách có nhu cầu, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách.
Và cùng khách sử dụng chất ma túy.
Nhà hàng cũng sẵn sàng cho tiếp viên đi bán dâm cho khách với giá từ 5 triệu đồng trên một lần và 8 triệu đồng qua đêm.
Cuối tháng 3, tụ điểm ăn chơi núp bóng nhà hàng Vitamin số 21 Thái Văn Lung, phường Bến Nghé, quận 1.
Chuyên phục vụ khách Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản cũng bị công an quận 1 triệt phá.
Chủ nhà hàng là nhóm người Hàn Quốc thuê một phụ nữ người Việt Nam đứng tên giám đốc, đại diện theo pháp luật.
Và thuê các đối tượng người Hàn Quốc làm quản lý.
Tại nhà hàng này cũng luôn có hàng chục nữ tiếp viên sẵn sàng đi khách với giá 1,8 triệu đồng trên một lần và 3,3 triệu đồng trên một đêm.
Nhà hàng này còn cung cấp dịch vụ đồ ăn, thức uống như rượu, bia, bóng cười, hát karaoke.
Cơ sở kinh doanh này chỉ phục vụ khách nước ngoài, không nhận khách là người Việt Nam.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết, các nhà hàng núp bóng dạng này.
Đa số có người đứng sau là các ông chủ người Trung Quốc, Hàn Quốc, thuê người Việt Nam đứng tên giám đốc, đại diện pháp luật.
Chỉ tiếp khách nước ngoài, không tiếp khách người Việt.
Quản lý người nước ngoài hay người Việt được hưởng tiền công môi giới khi sắp xếp nữ nhân viên bán dâm.
Ngoài ra được hưởng từ 10 đến 15%, có nơi 20% trên tổng hóa đơn khách sử dụng dịch vụ.
Do đó, các đối tượng này vốn có mối liên hệ với doanh nhân nước ngoài và nhiều công ty lữ hành.
Luôn tích cực tìm kiếm nguồn khách, chèo kéo khách mua dâm.
Sau hơn 60 ngày, bệnh nhi ngộ độc botulinum được điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Đã có hồi phục tốt và có thể xuất viện.
Vào cuối tuần này.
Theo đó, hai ca ngộ độc botulinum được Sở Y tế ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 6 và ngày 7 tháng 2 vừa qua.
Điều trị tại khoa nội tổng quát Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp Hcm trong suốt 2 tháng.
Qua khai thác bệnh sử, hai bệnh nhi có tiền sử ăn uống cùng một bữa tiệc tất niên.
Của một gia đình tại phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả điều tra dịch tễ phát hiện, bữa tiệc tất niên này có sự tham gia của 7 người gồm hai gia đình.
Trong đó chỉ có 2 trẻ có triệu chứng ngộ độc. Tất cả.
Các thực phẩm trong bữa ăn đều được mua tại chợ tự phát, người đi chợ không nhớ rõ người bán.
Qua thăm khám lâm sàng và tiến hành các xét nghiệm cần thiết, các bác sĩ đã hội chẩn.
Không loại trừ ngộ độc botulinum nên đã quyết định sử dụng thuốc giải độc tố botulinum.
Sau khi sử dụng thuốc giải PAT, cả hai bệnh nhi đáp ứng tốt, các triệu chứng được cải thiện.
Một bé điều trị tại bệnh viện 30 ngày và được xuất viện, bé còn lại có dấu hiệu xuất viện vào cuối tuần này.
Các bệnh nhi sẽ được tiếp tục theo dõi các di chứng nếu có sau thời gian xuất viện.
Là một trong những công trình ngầm vĩ đại nhất của Việt Nam trong thế kỷ 20, địa đạo Củ Chi.
Đang được ngành văn hóa triển khai các thủ tục để trình UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Địa đạo Củ Chi được biết đến là một di tích độc đáo với hệ thống hầm phức tạp.
Dài hàng trăm km ẩn dưới lòng đất. Xây dựng từ năm 1946, ban đầu chỉ là những hầm trú ẩn bí mật.
Riêng lẻ, do ảnh hưởng của chiến tranh mà sau đó các hộ dân đã liên kết các hầm với nhau.
Tạo nên một hệ thống công sự.
Giao thông, chiến đấu, các khu sinh hoạt như bếp ăn, phòng hội họp, phòng cứu chữa thương bệnh binh.
Kho chứa lương thực, vũ khí dưới lòng đất.
Ngoài ý nghĩa lịch sử, văn hóa to lớn, đến nay nơi đây là điểm tham quan hấp dẫn.
Du khách trong nước và quốc tế.
Địa đạo Củ Chi đã được Thủ tướng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt từ năm 2000.
Vừa qua, Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Về hoàn thiện báo cáo tóm tắt địa đạo Củ Chi và giải trình một số nội dung.
Với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch về việc trình tổ chức khoa học, giáo dục.
và Văn hóa Liên Hợp Quốc đưa di tích này vào danh mục dự kiến lập hồ sơ di sản thế giới.
Hiện, Bộ đang chờ ý kiến đánh giá thống nhất của các cơ quan liên quan.
Để báo cáo Thủ tướng xem xét, cho phép Bộ phối hợp cùng Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam.
Đăng ký với Trung tâm Di sản Thế giới UNESCO để đưa di tích địa đạo Củ Chi.
Vào danh sách đề cử dự kiến xây dựng hồ sơ di sản thế giới.
Trong thời gian qua, tại một số bãi biển trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Liên tiếp phát hiện lượng lớn ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Vũng Tàu đã chủ động các biện pháp phát hiện.
Đấu tranh ngăn chặn, không để ma túy xâm nhập vào địa bàn.
Vào ngày 27 tháng 3, Công an thành phố Vũng Tàu kiểm tra tại một phòng trọ.
Ở đường Đô Lương, phường 11, thành phố Vũng Tàu.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhằm mục đích mua bán, thu giữ một gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy loại cocaine có khối lượng khoảng 1 kg.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu Tuấn khai nhận.
Ngày 25 tháng 3, Tuấn được một người quen kể lại.
Về việc nhìn thấy một bao tải nằm trên bờ biển thuộc khu vực.
Phường 10, thành phố Vũng Tàu.
Sau đó, Tuấn đến địa điểm này và lấy một gói ni lông hình chữ nhật màu xám mang về.
Đồng thời, ngụy trang bao tải để tránh bị phát hiện.
Về đến nhà trọ, Tuấn mở gói ni lông ra và phát hiện bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy, đối tượng đã chụp hình lại với mục đích nếu là ma túy sẽ tìm cách bán cho các đối tượng tiêu thụ.
Qua làm việc, ngoài gói ni lông nói trên.
Nguyễn Thanh Tuấn tự nguyện chỉ dẫn đến nơi cất giấu 20 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, khối lượng khoảng 21 kg.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ, niêm phong theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục rà soát, thu thập thêm tài liệu chứng cứ thì vào ngày 4 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thanh Tuấn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
đối với số lượng ma túy
Lượng ma túy thu giữ trong vụ án thì số lượng rất là lớn.
Điều tra thu giữ là khoảng đối với Nguyễn Thanh Tuấn là 21 kg, tổng giá trị trên 100 tỷ, gần 100 tỷ.
Thì nếu như mà số lượng này lọt qua bên ngoài thì có một số phần tử đối tượng xấu sẽ tìm cách tiêu thụ.
Bán để hưởng sự lợi nhuận về việc ma túy này.
Công an thành phố thì cũng báo cáo hệ thống chính trị tại địa phương.
Cũng như là triển khai rộng tại công an.
Các phường xã và yêu cầu là báo cáo cho hệ thống chính trị tại địa phương.
Cũng như là tuyên truyền sâu rộng cho người dân để nâng cao cái phát hiện.
Thu giữ cái số lượng ma túy này trên biển nếu có.
Phát huy hiệu quả các mô hình vận động nhân dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chỉ sau đó 2 ngày, cơ quan công an tiếp tục thu giữ hơn 20 kg ma túy cocaine do người dân phát hiện và trình báo.
Trước đó, vào lúc 17 h 30 phút ngày 29 tháng 3.
Trong lúc đang đi tập thể dục tại khu vực bãi biển thuộc khu phố 2, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Ông Lê Văn Hùng là một người dân trên địa bàn đã phát hiện một bao tải màu trắng nằm trên bờ biển.
Bên trong có các gói hình chữ nhật chứa chất bột màu trắng, nên đã đến cơ quan công an trình báo. Tôi cũng được biết trên cái thông tin đại chúng thì một người dân ta phát hiện bất cứ một cái gì nó lạ thì tốt nhất là báo cho những chính quyền địa phương hay là nơi cơ quan đoàn thể.
Không chỉ riêng tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong thời gian gần đây.
Tại các địa phương trên cả nước đã liên tiếp phát hiện lượng lớn ma túy trôi dạt vào bờ biển, chủ yếu là cocaine.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, số ma túy nói trên có nguồn gốc từ những đường dây tội phạm ma túy hoạt động trên tuyến đường biển.
Nhiều khả năng đây là phương thức thủ đoạn mới của bọn tội phạm.

Kịp thời phát hiện, thu giữ, ngăn chặn không để các đối tượng xấu đưa ma túy đi tiêu thụ hoặc tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung, Công an thành phố Vũng Tàu nói riêng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và công an các xã, phường, thị trấn ven biển thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.
Cùng với đó, có những khuyến cáo đối với người dân khi phát hiện những vụ việc có dấu hiệu nghi vấn.
Cũng nhận định thì cái số lượng ma túy này có nguồn gốc từ Nam Mỹ.
Nếu mà nó lọt vào tay kẻ xấu thì nó gây ra một cái hiểm họa rất lớn đối với xã hội.
Từ cái sự việc này thì công an thành phố Vũng Tàu thì cũng có báo cáo cấp trên.
Và cũng có cái kiến nghị đề xuất là tổ chức tuyên truyền sâu rộng cho nhân dân.
Trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nói riêng cũng như là địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để nâng cao.
Phát hiện cái cảnh giác để tiếp tục có những cái hoạt động là phát hiện thu giữ cái số lượng ma túy này.
Trôi giạt ngoài biển vào nếu có.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức lễ khai mạc Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên.
Lần thứ 10 năm 2024, khu vực 1 phía Nam, với sự tham gia của gần 1.000 diễn viên.
Thuộc 24 đoàn nghệ thuật quần chúng.
Tham dự lễ khai mạc có các đồng chí Thượng tướng Trịnh Văn Quyết, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trưởng ban chỉ đạo liên hoan, Trung tướng Phạm Trường Sơn, Phó Tổng tham mưu.
Trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, ông Nguyễn Hồ Hải, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng 927 diễn viên của 24 đoàn nghệ thuật quần chúng.
Tham dự liên hoan tại khu vực 1, thành phố Hồ Chí Minh. Phát biểu khai mạc liên hoan, Thượng tướng Trịnh Văn Quyết nhấn mạnh, liên hoan nghệ thuật.
Quần chúng là dịp quy tụ, biểu dương sức mạnh phong trào văn hóa văn nghệ quần chúng.
Của lực lượng vũ trang, môi trường giáo dục đào tạo và các tổ chức đoàn thanh niên trong cả nước.
Nhằm tạo nên một sự kiện giao lưu văn hóa nghệ thuật, tuyên truyền, lan tỏa sâu rộng.
Đến đồng bào, chiến sĩ cả nước về tinh thần đoàn kết quân dân, về truyền thống vẻ vang.
Năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam, công an nhân dân.
Về sức mạnh tổng hợp trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân và những cống hiến.
Thành tựu của lực lượng vũ trang, nhân dân cả nước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Nghệ thuật quần chúng của Bộ Tổng Tham mưu đem đến liên hoan lần này gồm có 7 tiết mục, trong đó gồm có những cái tác phẩm tự biên và cũng tự đạo diễn, tự dàn dựng mà cũng do chính cán bộ, nhân viên và chiến sĩ của các cơ quan đơn vị là những hạt nhân nòng cốt của các cơ quan đơn vị thể hiện trong nội dung này. Thông qua chương trình của lực lượng công an dân thì chúng tôi cũng muốn là thể hiện một cái nét văn hóa riêng của lực lượng công an dân.
Cũng như là thể hiện cái tình đoàn kết giữa lực lượng công an và quân đội.
Hai sắc áo nhưng một màu cờ, vì an ninh Tổ quốc và vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Trong số tất cả các cái tác phẩm tham gia chương trình này, chúng tôi có lựa chọn những cái.
Ca khúc của quân đội cũng có, của công an cũng có, và đặc biệt là những cái tiết mục.
Nó mang riêng cái ca ngợi những cái chiến công hy sinh thầm lặng của lực lượng công an dân.
Trong giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc.
Với chủ đề 80 năm vang mãi bản hùng ca, Liên hoan khu vực 1 có sự tham gia của gần 1.000 diễn viên.
Ở 24 đoàn nghệ thuật quần chúng. Đây là dịp để các hạt nhân văn hóa, văn nghệ tại đơn vị.
phát triển được
Phát huy khả năng sáng tác, biểu diễn, sáng tạo những tác phẩm.
Có giá trị tư tưởng phục vụ bộ đội và nhân dân.
Sau chương trình khai mạc, đoàn nghệ thuật quần chúng Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh tham gia thi diễn đầu tiên.
Với chủ đề Đất thép nở hoa gồm 7 tiết mục như múa, tiểu phẩm, đơn ca, song ca, tốp ca, liên khúc.
Được cán bộ, diễn viên của đoàn phản ánh sâu sắc đặc trưng của văn hóa miền Đông Nam Bộ.
Mang tính giáo dục, tính đảng, tính nhân dân, tính dân tộc sâu sắc.
Đưa khán giả trở về những ngày tháng hào hùng, miền Đông gian lao mà anh dũng.
Theo kế hoạch, Liên hoan nghệ thuật quần chúng lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên.
Lần thứ 10 khu vực 1 sẽ diễn ra đến hết ngày 14 tháng.
Vừa rồi là những nội dung trong nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị trở về trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tập trung các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước phục vụ cuộc sống thiết yếu của công dân.
Và thực hiện các giao dịch khác.
Tin quốc tế, sáng nay hỏa hoạn đã xảy ra tại một tòa nhà trên đảo Cửu Long thuộc khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc. Vụ cháy khiến ít nhất 5 người.

Tác kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định. Thưa quý vị, tính đến hết ngày 31 tháng 3, toàn quốc đã có 15.931 cửa hàng bán lẻ xăng dầu thực hiện phát hành hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng, đạt 99,97% tổng số cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Về triển khai hóa đơn điện tử lũy kế, từ khi triển khai cho đến hết quý 1 năm 2024, số lượng hóa đơn điện tử cơ quan thuế tiếp nhận và xử lý ước đạt 7,12 tỷ hóa đơn.
Trong đó 2 tỷ hóa đơn có mã và hơn 5,12 tỷ hóa đơn không mã. Cũng tính đến cuối quý 1 năm 2024, 50.303 cơ sở kinh doanh đã đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Với số lượng hóa đơn khởi tạo là hơn 252,8 triệu. Về kết quả triển khai thuế điện tử trên di động, từ khi triển khai cho đến nay có 830.974 lượt tải về và cài đặt, sử dụng ứng dụng.
số giao dịch qua ngân hàng thương mại là một hai trăm bảy mươi hai bảy trăm mười năm
1.272.715 giao dịch với tổng số tiền đã nộp thành công là 3.148 tỷ đồng.
Với đà kinh tế dần hồi phục, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương có thêm nhiều đơn hàng, không ít doanh nghiệp mở rộng nhà xưởng để đáp ứng nhu cầu sản xuất kinh doanh, kéo theo nhu cầu tuyển nhân lực tăng cao.
Tuy nhiên, vấn đề thu hút lao động vẫn đang là bài toán khó đối với không ít doanh nghiệp hiện nay.
Với lượng đơn hàng từ đối tác kéo dài đến hết năm 2024.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn may mặc Makalot Việt Nam đang có nhu cầu tuyển dụng 300 công nhân may.
Để thu hút lao động, công ty đưa ra nhiều chế độ ưu đãi hấp dẫn như chế độ lương, thưởng hiệu suất cao, thưởng thâm niên, thưởng tháng lương thứ 13.
Với những chế độ ưu đãi như vậy, nhưng công ty vẫn luôn trong tình trạng khát lao động.
Lương thưởng và phúc lợi của công ty chúng tôi rất tốt, tuy nhiên là chúng tôi vẫn thiếu khá nhiều lao động và gặp nhiều khó khăn trong quá trình tuyển dụng.
do các bạn trẻ không thích làm việc trong công ty chúng tôi vẫn không thể làm việc trong công ty
Công ty may mặc thích đi nước ngoài du học hoặc là làm việc và ngày càng nhiều các nhà máy mọc lên, dẫn đến tình trạng cạnh tranh, thiếu hụt lao động.
Cho dù rất nhiều lựa chọn, nhưng mà nếu mà người lao động đến với công ty Makalot thì họ sẽ có rất là nhiều cơ hội để có những cái bước tiến xa hơn trong nghề nghiệp.
Bởi vì chúng tôi đang không ngừng mở rộng quy mô, chính vì vậy nên là chúng tôi đang thiếu rất là nhiều cán bộ nòng cốt.
Do mở rộng sản xuất, tập đoàn An Phát Holding cần tuyển gấp số lượng lớn nhân viên kỹ thuật điện và cơ khí.
Dù đã liên kết với các cơ sở đào tạo nghề, trung tâm dịch vụ việc làm, phối hợp với các đơn vị tuyển lao động ở các tỉnh miền núi, nhưng vẫn chưa tuyển đủ theo nhu cầu.
Hiện tại thì với nền kinh tế đang ngày càng phục hồi thì số lượng các cái doanh nghiệp đang có nhu cầu tuyển dụng số lượng lớn về cán bộ quản lý cũng như là về nhân viên.
Và đặc biệt là đối với các cái lĩnh vực chuyên môn cao, ví dụ như là ngoại ngữ hoặc là kỹ thuật tự động hóa.
Nhất là về cạnh tranh, về nguồn nhân sự giữa các công ty.
Đang ngày càng trở nên gay gắt hơn.
Thứ hai nữa là hiện tại thì cũng có rất là nhiều các cái trường cung cấp về các cái sinh viên.
Tuy nhiên thì cái số lượng sinh viên này cũng chưa đáp ứng được cái yêu cầu cũng như là cung ứng được cho doanh nghiệp.
Dẫn đến là hiện tại thì doanh nghiệp vẫn đang tìm mọi cách để làm sao mà thu hút được cái nguồn nhân sự về với doanh nghiệp của chúng tôi.
Trên đây chỉ là hai trong số rất nhiều doanh nghiệp đang gặp khó trong quá trình tuyển dụng lao động. Để hỗ trợ các doanh nghiệp đáp ứng đủ nguồn nhân lực.
Các ngành chức năng của tỉnh Hải Dương cần tích cực nắm bắt nhu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp để có kế hoạch hỗ trợ doanh nghiệp tuyển lao động.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh thông tin thị trường lao động, khai thác thông tin việc làm từ các doanh nghiệp để tổ chức các sản giao dịch việc làm cố định và lưu động.
Đưa việc làm tới người lao động, tăng cường kết nối cung cầu lao động qua các ứng dụng công nghệ số. Thưa quý vị, theo số liệu.

Cũng theo báo cáo tài chính kiểm toán, tổng tài sản của tập đoàn vào ngày 31 tháng 12 năm 2023 đạt hơn 241.486 tỷ đồng, giảm 6,3% so với thời điểm 31 tháng 12 năm 2022.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, doanh thu chưa ghi nhận của Novaland đạt gần 240.000 tỷ đồng đến từ các dự án đã bàn giao.
Đang trong quá trình hoàn thiện pháp lý, các dự án Novaland đang là chủ đầu tư và đang hợp tác phát triển.
Theo báo cáo thị trường bất động sản quý 1 năm 2024 thì giá căn hộ chung cư thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tăng thêm từ 2 cho đến 5% so với cùng kỳ năm 2023.
Mức giá trung bình căn hộ thành phố Hồ Chí Minh là từ 46 triệu đồng mỗi mét vuông trong năm 2023, hiện đã tăng lên mức là 48 triệu đồng mỗi mét vuông trong quý 1 năm 2024.
Cụ thể, biến động giá cho bán căn hộ chung cư tp hcm phân khúc cao cấp giá trên 55 triệu đồng trên một mét vuông.
Tăng 5%, trung cấp giá 35 năm mươi năm triệu đồng trên một mét vuông, tăng 2% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong khi phân khúc căn hộ bình dân giá dưới 35 triệu đồng trên một mét vuông lại giảm 4% so với cùng kỳ.
Xét về cơ cấu, cả thị trường chung cư Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 1.160 căn hộ chào bán, trong đó gần 680 căn hộ thuộc phân khúc trung cấp.
Căn hộ cao cấp, còn lại là chung cư hạng sang. Thị trường tiếp tục một quý vắng bóng nhà ở bình dân.
đáng chú ý trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
2024, giá căn hộ mở bán cao nhất có vị trí ở thành phố Thủ Đức từ 120 triệu đồng trên một mét vuông.
Tiếp đến hàng loạt dự án có mức giá lên tới 90 triệu đồng trên một mét vuông cùng ở thành phố Thủ Đức và quận 7.
Có hai dự án mới giá bán khoảng 50 triệu đồng trên một mét vuông ở quận Bình Tân và huyện Nhà Bè.
Quý 1 năm 2024, dự án chung cư tp Hcm vẫn còn nhiều dự án vướng pháp lý, chậm trễ tiến độ xây dựng, ra sổ.
Nhiều thông tin tiêu cực trong năm 2023 như giảm giá, nhà đầu tư cắt lỗ, ảnh hưởng đến tâm lý nhà đầu tư tại thị trường tp Hcm.
Tuy nhiên, các chuyên gia dự báo giá căn hộ chung cư tại tp Hcm có thể sẽ tiếp tục tăng do nguồn cung mới triển khai ra thị trường đang khan hiếm và gần như chỉ còn nguồn hàng ở loại hình cao cấp.
quảng cuối tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn ghi nhận tại một số chợ bán lẻ ở tp hcm cho thấy có hiện tượng của các nhà đầu tư cắt lỗ
Chợ bán lẻ ở thành phố Hồ Chí Minh cho thấy thì có hiện tượng tăng giá của một số mặt hàng so với thời điểm cuối tháng 2.
Trong khi đó, thì các siêu thị, trung tâm thương mại vẫn cam kết bình ổn giá thị trường.
Cụ thể, giá sườn non heo bán ở chợ Tân Định, quận 1 có giá từ 145.000 đồng đến 165.000 đồng trên 1 kg.
Cao hơn thời điểm cuối tháng 2 từ 5 đồng đến 7 đồng trên 1 kg.
Cà chua từ 14 đến 18 đồng trên 1 kg.
Khổ qua từ 17 đến 23 đồng trên 1 kg, tăng giá khoảng 2 đồng trên 1 kg.
Theo các tiểu thương cho biết, thời tiết nắng nóng, nhu cầu tiêu thụ các mặt hàng giải nhiệt tăng cao.
Cộng với giá hàng ở chợ đầu mối tăng đáng kể nên người bán lẻ phải điều chỉnh giá.
Như giữa tháng 2, giá khổ qua tại chợ đầu mối khoảng 5 đồng trên 1 kg.
Nhưng giữa tháng 3 này đã tăng lên gấp 3 lần, lên 15 đồng trên 1 kg, nên giá bán tại chợ bán lẻ tăng theo.
Theo thông tin từ chợ đầu mối trên địa bàn tp hcm, về cơ bản, phần lớn mặt hàng vẫn giữ giá ổn định so với tháng trước.
Riêng một số mặt hàng như khổ qua, cải ngọt, bí đao về ít nên giá tăng từ 1 đến 2.000 đồng trên 1 kg.
Với mặt hàng thịt heo giá tăng từ 2 đến 7 đồng trên 1 kg so với hồi giữa tháng 2.
Trong khi đó, tại các hệ thống siêu thị trên địa bàn thành phố, các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu như thịt cá, trứng, sữa, dầu ăn, gạo.
Đang có mức giá tốt với nhiều chương trình khuyến mãi hỗ trợ khách hàng. Nhưng mà rau thì nó mới lên đây khoảng chừng là 2 tuần lễ, nó nhích lên dao động là từ 5.000 đồng.

đang có mức giá tốt với nhiều chương trình khuyến mẩy hỗ trợ khách hàng

Tế là 300.000 lượt, mang về tổng doanh thu 6.600 tỷ đồng. Hiện Thái Nguyên đang chú trọng nâng cao chất lượng dịch vụ, triển khai các hoạt động hợp tác liên kết phát triển du lịch với các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Quảng bá du lịch cũng là mục tiêu lãnh đạo ngành du lịch tỉnh Thái Nguyên chú trọng trong giai đoạn này, cùng việc chuyển đổi công nghệ số, ứng dụng công nghệ 4.0.
Đặc biệt, Thái Nguyên ưu tiên chào đón các nhà đầu tư trong và ngoài nước đến hợp tác, phát triển bền vững.
Nhất là các sản phẩm du lịch nghỉ dưỡng, giải trí, khu vực Hồ Núi Cốc, Sườn Đông Tam Đảo và sản phẩm du lịch hang động mạo hiểm, thể thao.
Bên cạnh lễ ký kết giữa Hiệp hội Du lịch tỉnh Thái Nguyên và Hiệp hội Du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện tỉnh Thái Nguyên cũng lắng nghe nhiều góp ý quan trọng của đại diện các đơn vị lữ hành.
Chuyên gia du lịch thành phố Hồ Chí Minh cho công tác phát triển du lịch.
Hiện nay nhu cầu sử dụng điện thoại cao cấp của khách hàng ngày càng tăng cao.
Thế nhưng thì người dùng muốn sở hữu iPhone Pro Max thì mới nguyên hộp chính hãng sẽ phải gặp khó khăn.
Khi mà sản phẩm dần vắng bóng tại nhiều cửa hàng ủy quyền ở Việt Nam.
Theo ghi nhận hiện nay, iPhone 14 Pro Max bắt đầu rơi vào tình trạng khan hàng.
Và người tiêu dùng sẽ khó tìm được phiên bản dung lượng với màu sắc đúng với nhu cầu.
Trên cửa hàng trực tuyến chính hãng của Apple tại Việt Nam, thiết bị iPhone 14 Pro đã không còn xuất hiện.
Từ tháng 9 năm ngoái, bị thay thế bởi bộ đôi iPhone 15 Pro và 15 Pro Max.
Tại một số đại lý ủy.
Quyền hay cửa hàng, sản phẩm này cũng trong tình trạng ngừng kinh doanh.
Hoặc chỉ có với số lượng ít, không đủ lựa chọn.
Kể từ khi ra mắt, iPhone 14 Pro và 14 Pro Max không bình yên như các thế hệ tiền nhiệm.
Khi giá của series này liên tục lên xuống theo thị trường.
Tại thời điểm ra mắt, máy lập tức rơi vào tình trạng khan hàng và có dấu hiệu tăng.
Chuỗi cung ứng thiếu hụt đến gần sát Tết Nguyên đán.
Sau Tết nguồn hàng bắt đầu dồi dào hơn và giá có dấu hiệu đi xuống dần.
Sau một thời gian dài, một chiếc iPhone 14 Pro Max bản tiêu chuẩn đã giảm giá 8 triệu đồng.
Tốc độ mất giá nhanh nhất từng ghi nhận đối với iPhone mới ra mắt ở Việt Nam.
Thậm chí đã có thời điểm đại lý chấp nhận bán ngang giá hoặc bù cho mỗi đơn vị máy bán ra.
Nhằm kích cầu thị trường, sớm quay vòng vốn trong bối cảnh sức mua yếu bất thường.
Đến với Cồn Chim, một cù lao hiền hòa nằm cuối dòng Cổ Chiên.
Thuộc địa phận xã Hòa Minh, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Nơi mà bà con làm nông hoàn toàn theo lối hữu cơ giữa đôi dòng mặn ngọt.
Điều thú vị là không chỉ tận dụng không gian xanh mà bà con ở đây còn tái hiện.
Và sáng tạo những hoạt động dân gian để thu hút du khách.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Giữa chốn cù lao thanh bình, bên những mái lá, chái bếp thân thương.
Bỗng rộn vang thanh âm náo nhiệt.
Không chỉ có trẻ con, người lớn cũng mong một lần được bé lại.
Chơi u, nhảy cò chẹp, tống lon, những trò chơi dân gian không quá xa lạ.
Đã từng phải cất gọn một bên theo hành trình trưởng thành của con người.
Nay được bày ra một cách hồn nhiên trước mảnh sân rộng rãi, vốn dùng để phơi lúa mùa nước ngọt.
Không ai nghĩ người đàn ông hoạt bát, điều khiển tung hứng với du khách này trước đây rất ít nói.
Quanh năm chỉ biết con tôm và cây lúa.
Trong số 19 nông hộ tham gia làm du lịch ở Cồn Chim, với mỗi nhà một sản phẩm đặc trưng.
Anh Thành chọn tái hiện trò chơi dân gian, phần để tạo các hoạt động tập thể.
Phần muốn cho trẻ thơ tạm quên điện thoại, sống với ký ức miền quê.
Có nhiều cô chú là chơi xong rồi là rất là cảm xúc, rưng rưng nước mắt.
Nhớ lại được cái.
Những cái kỷ niệm, những cái ký ức của ngày xưa, từ đó làm cái động lực để mình ráng cố gắng phát triển.
Trò chơi đu cua này chỉ có ở Cồn Chim mới có nha cả nhà ơi.
Bây giờ con sẽ thả 5 con cua tương ứng với 5 số. 1.
Bây giờ cả nhà mình sẽ thích con cua số mấy mình sẽ bắt số mấy.
Con cua nào về đích mà được thưởng một phần thưởng, đó là một chùm sòi luôn nha cả nhà ơi.
Là xứ thủy sản.
Những người bạn thân quen của nông dân.
Cồng chiêng như những chú cua này cũng tham gia làm du lịch.
Tôi thấy tôi được như trở lại tuổi thơ một lần nữa.
Hòa mình cùng với mọi người thì mình được cảm thấy nó thoải mái.
Từ ngày các đoàn khách bước chân lên Cù Lao.
Anh Tấn Thành thấy Cồn Chim như có thêm sinh khí.
Chuyện mùa vụ đồng áng thì vẫn duy trì.
Nhưng làm du lịch, anh có thêm niềm vui.
Vui vì tăng thu nhập, vì được bán trải nghiệm cho du khách.
Và vui vì thông qua các.
Trò chơi dân gian được tái hiện.
Ai cũng sẽ một lần được hồn nhiên, thư thái.
Như cây cỏ của xứ Phù Sa hai mùa mặn ngọt.